Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 7 giờ sáng nay, ngày 16 tháng 11, bão số 13 đi vào đất liền đã khiến cho 19 người bị thương khi chẳng chống nhà cửa.
Bão số 13 đã khiến 6 nhà bị sập tại tỉnh Thừa Thiên Huế, hơn 5.700 nhà bị hư hỏng, tốc mái tại tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Tàu thuyền bị chìm, hư hỏng tại nơi neo đậu tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, tỉnh Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Km đê kè bị hư hỏng, gần 40 km bờ sông, bờ biển tiếp tục bị sạt lở.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương cần tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ sau bão.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện ứng phó thiên tai khi có yêu cầu, huy động lực lượng hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống.
Kiểm tra, rà soát bảo đảm vận hành an toàn hồ chứa, nhất là những hồ sung yếu đã đầy nước.